Phát huy truyền thống tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách của dân tộc, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, các phó thủ tướng và đông đảo cán bộ công chức viên chức người lao động Văn phòng Chính phủ đã tổ chức quyên góp ủng hộ đồng bào khu vực Trung Bộ đang gặp nhiều thiệt hại do đợt mưa lũ lịch sử gây ra.
Những ngày qua, các đợt mưa lũ lớn liên tục kéo dài đã ảnh hưởng hết sức nặng nề đến một số tỉnh miền Trung, đặc biệt tại các tỉnh Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Mưa lũ đã vượt mức lũ lịch sử, gây ngập lụt nghiêm trọng. Nhiều khu dân cư bị chia cắt, cô lập, ảnh hưởng nghiêm trọng đến an toàn tính mạng, tài sản và đời sống của trên 135.000 hộ dân tại trên 200 xã phường của 5 tỉnh, thành phố là Thừa Thiên Huế, Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Nam và Đà Nẵng.
Thủ tướng Chính phủ đã trực tiếp đến thăm, làm việc với quân khu 4 để kịp thời chia sẻ, động viên và trực tiếp chỉ đạo công tác ứng phó mưa lũ và cứu hộ cứu nạn.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng đã trực tiếp có mặt tại các địa phương chỉ đạo phòng chống và khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.